Điện Kremlin cho biết cuộc xung đột ở Ukraine sẽ kết thúc khi phương Tây thực hiện hành động giải tỏa những lo ngại mà Moscow liên tục nêu rõ về việc dân thường ở miền đông Ukraine bị giết hại, cũng như việc tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO mở rộng về phía đông.
Tuyên bố trên được người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov đưa ra khi được phóng viên hỏi về điều kiện chấm dứt cuộc khủng hoảng ở Ukraine.
Ông cũng cho rằng Ukraine đang thảo luận về các yêu cầu của Moscow với Mỹ và các đồng minh khác.
Trong khi đó, thì cùng ngày, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết Kiev đã tới bước ngoặt chiến lược trong cuộc chiến với Nga.
Song cảnh báo không thể nói chiến sự sẽ kéo dài trong bao lâu.
Ông cũng đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế tăng cường áp lực trừng phạt với Nga.